Tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết, sức khỏe của nam sinh lớp 8 bị đánh chấn thương sọ não được chuyển từ Bệnh viện 108 về điều trị tại khoa hồi sức tích cực, vẫn đang trong tình trạng nặng.
Hiện nay bệnh nhân vẫn hôn mê, thở hoàn toàn theo máy, đồng tử hai bên là 5 mm, mất phản xạ ánh sáng, không sốt, huyết áp phụ thuộc vận mạch noradrenaline, liều 0,2 microgram trên 1 kg trên 1 phút.
Bệnh nhân tiểu đường, suy đa tuyến, tuyến thượng thận, tuyến giáp. Con vẫn đang ở trong tình trạng phù não nặng, viêm phổi, do não tổn thương nặng nên điều trị rất khó khăn.
Bác sĩ điều trị thông tin.
Hiện nay, các bác sĩ khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ vẫn đang nỗ lực điều trị với hy vọng có phép màu đến với con.
Được biết, bệnh nhân có bảo hiểm y tế và nhiều mạnh thường quân luôn động viên, hỗ trợ.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, chiều ngày 17 tháng 3, em NHD, sinh năm 2010, học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng, ra sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng, quận Long Biên để chơi bóng rổ.
Trong lúc chơi, em D nảy sinh xích mích với một bạn tên là K, học sinh lớp 6. Cháu K chạy đi gọi anh trai là TVM để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Khi hai anh em đi bộ ra sân đình Lệ Mật thì gặp bố đẻ là anh TVT và kể lại sự việc.
Anh TVT chở hai anh em bằng xe máy ra sân đình Lệ Mật để xem ai đánh.
Khi đến khu vực đình Lệ Mật, anh Tê bảo hai con đi vào sân đình gặp ông nội đang có mặt ở đó, còn anh Tê quay xe định ra về.
Lúc này anh Tê thấy cháu M chạy vào đấm làm cháu D ngã ra đất thì vào can ngăn rồi chở hai con về nhà.
Sau đó, anh Tê trở lại khu vực sân đình Lệ Mật thì thấy cháu D có biểu hiện choáng, mặt tái nên đã đưa cháu D vào bệnh viện Đa khoa Đức Giang để cấp cứu.
Sau đó chuyển bệnh viện 108 điều trị.
Bệnh viện xác định cháu D bị chấn thương sọ não, hôn mê, tiên lượng tử vong cao.
Sau nhiều ngày điều trị vì chấn thương sọ não, theo nguyện vọng của gia đình, em D đã được đưa về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ ngày 26 tháng 3 năm 2024.
Tối ngày 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với TVM.
Sinh năm 2008, trú tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội, để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Các quyết định tố tụng đã được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Long Biên phê chuẩn và tống đạt đến bị can.